Đợt nắng nóng kéo dài tại miền Trung đã và đang khiến nhiều người phải nhập viện điều trị.
Không chỉ những bệnh mãn tính mà còn có cả bệnh nhân mắc bệnh cấp tính.
Nguyên nhân khiến số lượng bệnh nhân nhập viện tăng đột biến là do thời tiết thay đổi thất thường.
Nắng nóng gai gắt khiến nhiệt độ cơ thể không đáp ứng kịp thời với nhiệt độ môi trường nên dễ bị mắc bệnh.
Bệnh nhân nhập viện điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng riêng trong tháng 6 tăng 15,6% so với tháng trước.
Và tăng hơn 11% so với 6 tháng cùng kỳ năm 2018.
Dự kiến nắng nóng sẽ còn kéo dài trong vài ngày nữa, vì vậy người dân nên trang bị các phương tiện bảo hộ.
Khi ra đường, khi làm việc ngoài trời và bổ sung đầy đủ vitamin C, ăn đủ chất dinh dưỡng.
Và tránh sử dụng thức ăn có mùi ôi thiêu.
Đây là cách hiệu quả để bảo vệ sức khỏe của mình trong mùa nắng nóng.